Tiếp tục phiên họp toàn thể lần thứ 18, sáng nay, Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội đã cho ý kiến về việc thực hiện nghị quyết 76 của Quốc hội về đẩy mạnh thực hiện mục tiêu giảm nghèo bền vững đến năm 2030.
Tại phiên họp, nhiều ý kiến đều cho rằng tuy công tác giảm nghèo thời gian qua đã có nhiều tích cực nhưng vẫn còn tồn tại nhiều hạn chế như vẫn còn tình trạng trông chờ, ỷ lại vào chính sách nhà nước, tình trạng tái nghèo còn cao.
Đa số đều tán thành với việc cần nghiên cứu bãi bỏ một số chính sách cho không, thực hiện chính sách hỗ trợ có điều kiện với hộ nghèo, cận nghèo, hộ mới thoát nghèo nhằm bảo đảm cơ hội phát triển bình đẳng, thoát nghèo bền vững, tiếp tục rà soát, tích hợp chính sách theo hướng tập trung chính sách, nguồn lực, tăng khả năng tiếp cận chính sách của hộ nghèo, hộ cận nghèo, hộ mới thoát nghèo, kiến nghị nên tách các hộ không có khả năng thoát nghèo.
Tỷ lệ hộ nghèo đã giảm từ 9,88% năm 2015 xuống còn 3,75% năm 2015.
Và ước năm 2020 còn khoảng 2,75%, vượt mục tiêu nghị quyết đề ra với tỷ lệ hộ nghèo cả nước còn dưới 5%.